Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á AIIB Kim Lập Quần.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác khăng khít với AIIB.
Ghi nhận những nỗ lực to lớn của Chủ tịch AIIB nói riêng và đóng góp của tất cả các thành viên nói chung.
Nhằm xây dựng một AIIB thành tổ chức đáng tin cậy, hoạt động hiệu quả, minh bạch.
Thời gian tới, Việt Nam tiếp tục tham gia AIIB với tư cách là đối tác tin cậy, có trách nhiệm.
Cam kết thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ hội viên và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Của cá nhân chủ tịch và đội ngũ cán bộ AIB.
Về phía Việt Nam, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục được giao trọng trách trong việc đại diện cho Việt Nam.
Tại các tổ chức tài chính, tiền tệ quốc tế như WB, ADB, IMF trong nhiều năm qua.
Để đảm trách nghĩa vụ và các hoạt động của Việt Nam tại AIIB.
Chủ tịch AIIB Kim Lập Quần cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của chính phủ.
Đối với hoạt động của AIIB, trên cương vị Chủ tịch AIIB, ông muốn đóng góp nhiều hơn nữa.
Góp phần vào sự phát triển của Việt Nam và hy vọng năm 2017 AIIB sẽ có dự án hợp tác với phía Việt Nam.
Ông đánh giá Việt Nam là đất nước nhiều tiềm năng phát triển. Thời gian qua, Việt Nam đạt được mức tăng trưởng.
Kinh tế cao, việc đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng là điều kiện tốt để duy trì tăng trưởng kinh tế.
Nhu cầu của Việt Nam cần nhiều vốn để phát triển cơ sở hạ tầng.
AIIB có thể tài trợ cho Việt Nam những khoản vay với điều kiện ưu đãi và việc tiếp cận những nguồn vốn này.
Rất tốt cho phát triển kinh tế. AIIB cam kết sẽ xúc tiến cho vay khu vực tư nhân Việt Nam mà không cần bảo lãnh của chính phủ.